Những ngày vừa qua, trên các trang mạng xã hội xuất hiện đoạn clip có nội dung Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thu phí người chăm bệnh qua đêm 30.000 đồng cho chi phí chỗ ngủ, nước sinh hoạt, điện và các dịch vụ khác.
Thông tin này ngay sau đó đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận.
Vậy như thế nào là nên và hợp lý?
Mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe phần phân tích của chuyên gia trong chuyên mục Tâm điểm của truyền hình nhân dân hôm nay.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trang.
Xin được cảm ơn biên tập viên Tiến Tú.
Thưa quý vị và các bạn, như thông tin được chia sẻ, người nhà muốn vào bệnh viện chăm sóc cho người thân bị bệnh.
Thì phải đóng 30.000 đồng một người một ngày.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại thì bệnh viện đã tạm ngừng thu phí do có sự phản ứng của người nuôi bệnh.
Việc thu phí chọn gói thay vì thu theo dịch vụ mà người nhà bệnh nhân phải sử dụng.
Chưa kể, chất lượng của dịch vụ ở một số nơi còn kém khiến cho người dân cảm thấy bức xúc.
Bởi người dân cho rằng phải vào bệnh viện là điều không ai mong muốn.
Gánh nặng bệnh tật đã khiến cho họ phải đối mặt với rất nhiều vấn đề về kinh tế.
Giờ đây, họ còn phải chịu cảnh phí trồng phí.
Còn về phía bệnh viện đưa ra lời giải thích rằng đây là một trong những giải pháp để họ giảm quá tải bệnh viện.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, nguyên Viện trưởng Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Ngay sau đây thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây. Sau khi đề xuất áp dụng thu phí với người nhà bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức gây phản ứng gay gắt của người dân, xác nhận thông tin phản ánh.